Sáng nay 23 tháng 5, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ tư dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Mở đầu phiên họp sáng, Quốc hội đã nghe các báo cáo của dự án luật cư trú, dự án luật đang nhận được sự quan tâm của người dân.
Nội dung sửa đổi bổ sung thủ tục về đăng ký thường trú, tạm trú trong dự luật này.
Theo hướng, cơ quan đăng ký quản lý cư trú có trách nhiệm tiếp nhận, kiểm tra, cập nhật thông tin địa chỉ thường trú, tạm trú mới của người đăng ký vào cơ sở dữ liệu về cư trú, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thông báo bằng văn bản cho người đăng ký về việc đã cập nhật thông tin về nơi thường trú, Kính thưa đại lớn, một số vấn đề chung. Ủy ban pháp luật tán thành với lời tạo hành lang pháp lý bảo đảm tốt hơn việc thực hiện quyền tự do cư trú. Ủy ban pháp luật tán thành phạm vi điều chỉnh của dự án luật và nhận thấy các quy định của dự thảo luật phù hợp với chủ trương của Đảng, các điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên. tạm trú của họ vào cơ sở dữ liệu này mà không cấp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy. Bên cạnh đó,
Theo cơ quan thẩm tra dự án luật, cơ quan soạn thảo làm rõ quy định ngay trong luật trách nhiệm cung cấp, chia sẻ thông tin, dữ liệu về cư trú giữa các cơ quan nhà nước, việc khai thác các thông tin từ cơ sở dữ liệu.
Ủy ban Pháp luật tán thành việc cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong công tác đăng ký quản lý cư trú như quy định của dự thảo luật, để góp phần tạo điều kiện thuận lợi hơn cho công dân thực hiện quyền tự do cư trú trên cơ sở ứng dụng thành tựu khoa học và công nghệ trong quản lý cư trú, bảo đảm công khai, minh bạch, phù hợp với mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo đẩy mạnh liên thông cập nhật, sử dụng khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư giữa các cơ quan nhà nước để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, bỏ hoặc hạn chế tối đa việc người dân phải xin giấy tờ xác nhận về cư trú để nộp cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thay vào đó, các cơ quan nhà nước có trách nhiệm tra cứu, xác thực thông tin về cư trú, quan hệ hộ gia đình, nhân thân của người dân trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư khi giải quyết thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, theo quy định của dự thảo luật thì vẫn duy trì một số loại giấy tờ về cư trú do cơ quan nhà nước cấp cho công dân như giấy xác nhận khai báo cư trú, phiếu khai báo tạm vắng.
Ủy ban pháp luật của Quốc hội đề nghị làm rõ giá trị pháp lý của các loại giấy tờ này.
Dự án luật này cũng có quy định về việc bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại các thành phố trực thuộc Trung ương.
Song, nhiều ý kiến thẩm tra cho rằng cần cân nhắc thận trọng để bảo đảm hài hòa giữa quyền tự do cư trú của công dân với khả năng đáp ứng các dịch vụ thiết yếu về đảm bảo an sinh xã hội cũng như yêu cầu bảo đảm an ninh, trật tự tại các khu đô thị lớn.